Liên quan đến vụ nổ lò hơi tại một công ty gỗ khiến 6 người tử vong, Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai cho biết.
Đến 17 giờ chiều nay ngày 1 tháng 5, sức khỏe của 5 nạn nhân bị thương sau khi được phẫu thuật đã có tiến triển tốt.
Bác sĩ Nguyễn Thị Kim Loan, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thống nhất cho biết.
Năm bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nặng, đa chấn thương, gãy xương sườn, vết thương phức tạp.
Có nhiều mảnh kính văng vào nên phải mổ cấp cứu.
Nạn nhân đầu tiên là Đỗ Xuân Thanh, sinh năm 1990, nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Gãy đa xương sườn phải, tràn máu tràn khí mảng phải, chấn thương gan độ 4, chấn thương thận phải.
Hiện nay đã chuyển sang phòng mổ sau khi hội trần.
Nạn nhân thứ hai là Hoàng Văn Kính, sinh năm 1978, nhập viện với một vết thương văn trái.
Hạn chế vận động vùng vai trái, hiện đã chuyển phòng mổ sau khi hội trần.
nạn nhân thứ ba là lê văn beo sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
1977, tình trạng lúc vào viện bệnh nhân tỉnh, sinh hiệu ổn, vết thương đầu 3 cm, đau biến dạng cánh tay phải.
Nạn nhân thứ tư là Liễu Văn Tân, sinh năm 1991, tình trạng sức khỏe lúc vào viện bệnh nhân tỉnh.
Tiếp xúc tốt, sinh hiệu ổn, khám có vết thương phức tạp ở vùng bụng phải.
Các bác sĩ chẩn đoán vết thương phức tạp ở vùng bụng mạn sườn phải, vết thương gan.
Dị vật trong ổ bụng do tai nạn lao động, hiện đã vào phòng mổ.
Bệnh nhân thứ năm là Dương Văn Tùng, sinh năm 1980.
Được chẩn đoán vết thương phức tạp vùng đầu, bụng, cẳng chân do tai nạn lao động.
Ngay sau khi tiếp nhận các nạn nhân, bệnh viện đã huy động tất cả phòng khoa tham gia chữa trị cho các nạn nhân.
Các ca phẫu thuật đã được tiến hành liên tục từ 11 h 30 trưa đến 14 h 20 chiều ngày 1 tháng 5.
Sau mổ, tình trạng các nạn nhân có tiến triển tốt.
4 trên 5 người đã tỉnh và tiếp xúc được, chỉ còn một trường hợp vẫn đang hôn mê và thở máy.
Chia sẻ với phóng viên, nạn nhân Hoàng Văn Kính, sinh năm 1987.
Bị gãy xương vai, mủm vùng vai cho biết.
Sau khi xảy ra vụ nổ kinh hoàng ở nhà máy, anh đã hoảng loạn, không nghĩ mình có thể sống được.
Còn anh Lê Văn Beo sinh năm 1997 bị gãy hở 1 phần 3 chi dưới cánh tay và bị thương ở vùng đầu cho biết.
Vụ nổ khiến anh ngất đi, không thể nhớ gì được.
Hiện tại, anh Beo cảm thấy sức khỏe đã đỡ hơn.
Qua kiểm tra sau mổ vào cuối giờ chiều ngày 1 tháng 5.
Bác sĩ Nguyễn Thị Kim Loan, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai cho biết.
Tình hình sức khỏe của các nạn nhân tiến triển tốt và khả quan.
Bác sĩ Nguyễn Thị Kim Loan, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai cho biết thêm.
Vết thương và các tổn thương cấp cứu và sau hậu phẫu phải được theo dõi tất cả các diễn biến tiếp theo của bệnh nhân.
Các bác sĩ giả soát lại những tổn thương nếu có, như trường hợp vẫn còn vết thương ở đầu.
Các bác sĩ tiếp tục theo dõi bệnh nhân.
Là một trong năm nạn nhân bị thương được đưa vào phòng cấp cứu.
Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai sau vụ nổ sáng nay, ông Kính 46 tuổi cho biết thêm.
Cơ thể của ông vẫn đang rất đau vì các bác sĩ chẩn đoán ông bị gãy tay, chấn thương đầu.
Theo ông Kính, do trong những ngày lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, công ty vẫn hoạt động và trả lương gấp đôi.
Nên nhiều công nhân đã đăng ký làm việc theo hai ca từ 7 h 30 đến 17 h 30 và 18 h 30 đến 6 h 30 phút hôm sau.
Vụ tai nạn xảy ra khi ông bắt đầu ca làm việc tại khu bào, tiện ván của xưởng gỗ đã được khoảng một giờ.
Khi đó lò hơi không hoạt động, không có hơi để dùng.
nên gần chục công nhân leo lên lò để kiểm tra.
Lò hơi cao hơn 5 mét có hình trụ được dựng sắt tường ở giữa nhà xưởng cuối.
Cạnh bãi đất trồng của công ty, lò vận hành bằng cách đốt củi đun nóng hơi nước.
Nén khí để sấy gỗ, thổi mùn cưa, sân xịt sản phẩm.
Xung quanh hệ thống lò có nhiều đồng hồ để kiểm tra áp suất.
Khí nén từ lò hơi được dẫn đi nhiều khu vực sản xuất bằng các đường ống kính hơn chục cm.
Lúc lò hơi phát nổ, ông Kính đang đứng cách đó khoảng 50 mét. Ông bị áp lực từ.
Đẩy tới đổ gục, một số mảnh vỡ kim loại văng trúng đầu và tay khiến nam công nhân bất tỉnh.
Một lúc sau khi tỉnh dậy, ông thấy đầu óc choáng váng, chảy máu không thể cử động.
Xung quanh máy móc bị xáo trộn, bụi phủ mù mịt ở xưởng, con người nằm la liệt.
Ông Kính chia sẻ thêm, sau đó ông may mắn được đồng nghiệp chạy tới khiêng ra xe cấp cứu.
Lúc nằm trên giường bệnh viện, ông mới biết là mình còn sống.
Theo công an huyện Vĩnh Cửu, vụ nổ lò hơi xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút.
Tai nạn khiến 6 người tử vong từ 32 đến 39 tuổi bao gồm Lò Văn Lòn quê ở Sơn La.
Lương Văn Hùng quê ở Nghệ An, Trần Văn Nguyễn quê ở Bắc Giang, Trần Văn Cường.
Quê ở Bạc Liêu, Sơn Ngọc Thúy quê ở Sóc Trăng, Xê Sang Rong, quốc tịch Trung Quốc.
Năm công nhân làm việc gần đó đã bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là lỗi kỹ thuật trong quá trình sửa chữa hoạt động gây nổ lò hơi.
Công ty sản xuất gỗ Bình Minh cho biết, trong quá trình sử dụng, doanh nghiệp phát hiện.
Có trục trặc về kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra.
Bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ.
làm 6 người tử vong.
Công nhân bị thương được đưa vào bệnh viện đa khoa Thống Nhất để cấp cứu.
Trong đó ba người bị đa chấn thương vùng đầu, ngực, bụng đã được phẫu thuật.
Ông Kính và anh Beo bị vết thương phức tạp ở vùng vai, liệt đám rối thần kinh cánh tay.
Vết thương đầu, gãy xương cánh tay, chấn thương thận và đã được các bác sĩ theo dõi điều trị tích cực.
Công an huyện Vĩnh Cửu cũng đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động.
Trước mắt, tỉnh sẽ hỗ trợ cho mỗi nạn nhân bị thiệt hại trong vụ tai nạn lao động là 20 triệu đồng.
Trường hợp bị thương là 10 triệu đồng.
Thông tin nêu trong báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai vào chiều ngày 1 tháng 5.
Về vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Ở xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu sáng cùng ngày.
Lò hơi dạng ống nước được doanh nghiệp này lắp đặt để phục vụ sản xuất.
Lò công suất sinh hơi 1.000 kg trên một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn, ở xưởng bán thành phẩm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh cho biết.
Trong quá trình sử dụng đã phát hiện lò hơi có trục trặc kỹ thuật, liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị.
Để kiểm tra bảo dưỡng sửa chữa ngày 30 tháng 4.
Cán bộ kỹ thuật của công ty đã vào kiểm tra vào ngày hôm nay, vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Sau vụ nổ, công an tỉnh Đồng Nai đã phong tỏa hiện trường, khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Các điều tra viên cũng đã làm việc với đơn vị bảo hành lò hơi.
Bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân vụ nổ là lỗi kỹ thuật lò hơi.
Trong khi đó, ông Lê Văn Hiếu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn DIVI.
Chuyên sản xuất lò hơi công nghiệp cho biết, lò hơi là một bình kín chứa nước ở bên trong.
Bình này làm bằng thép chịu nhiệt.
Khi đốt lò bằng củi, dầu, mùn cưa, chấu, nước bên trong sẽ sôi tạo ra hơi nước.
Và khi nén sẽ dẫn ra bằng đường ống bên ngoài.
Các công ty gỗ dùng hơi nước nóng này để xấy khô gỗ tươi, phun sơn.
Còn ngành dệt may dùng để ủi, làm phẳng quần áo hoặc sấy vải để màu bám chặt vào các sợi vải khi nhuộm.
Theo ông Hiếu, lò hơi chịu áp lực rất lớn, có đến 4 cấp bảo vệ, đồng hồ đo áp suất nên an toàn khi sử dụng.
Tuy nhiên, hệ thống có thể phát nổ từ nguyên nhân chủ quan khi một số thiết bị hư hỏng, không được bảo dưỡng, kiểm tra định kỳ.
Hoặc có thể người vận hành khi nhóm lửa đốt quên để bình ga hoặc bình oxy bên trong lò hơi.
Khi đốt, sức nóng bình ga hoặc bình oxy phát nổ tạo phản ứng dây chuyền khiến cho nổ lò hơi.
Qua ảnh từ hiện trường tai nạn công ty sản xuất gỗ Bình Minh.
Có thể thấy do một vật khác phát nổ từ bên trong lò hơi khiến cho hệ thống phát nổ.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, hơn 8 giờ vụ nổ lớn đã xảy ra tại khu vực lò hơi của công ty Bình Minh.
làm 6 người chết, trong đó có một người quốc tịch Trung Quốc.
Công nhân khác đang làm việc gần đó cũng đã bị thương và được đưa ngay vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai.
Liên quan đến vụ tai nạn, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai thăm hỏi.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong, nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Chính quyền tỉnh Đồng Nai cũng đã yêu cầu chỉ đạo các lực lượng chức năng nhanh chóng làm rõ nguyên nhân.
Ổn định sản xuất, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan, xử lý nghiêm vi phạm.
Ngoài ra, lãnh đạo chính phủ cũng đề nghị hai bộ Công thương và Lao động, Thương binh và Xã hội.
Cùng các tỉnh thành chỉ đạo doanh nghiệp giả soát quy định, tiêu chuẩn, quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi đảm bảo an toàn.